Trước thực trạng quốc lộ 25 kết nối giữa tỉnh Phú Yên và Gia Lai đã xuống cấp, Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định phê duyệt dự án đầu tư, cải tạo, nâng cấp một số đoạn trên tuyến.
Đây là dự án cấp bách, do vậy tỉnh Phú Yên đang tập trung triển khai nhanh các giải pháp đẩy nhanh giải phóng mặt bằng các đoạn sung yếu trên tuyến qua địa bàn nhằm bảo đảm bàn giao mặt bằng và thi công dự án theo đúng tiến độ đã đề.
Gia đình ông Lê Văn Trung ở xã Hòa An là một trong số hơn 300 hộ dân ở huyện Phú Hòa bị ảnh hưởng khi thi công nâng cấp quốc lộ 25 qua địa bàn.
Nhờ được chính quyền địa phương thông báo vận động sớm nên việc đo đạc xác định nguồn gốc đất, kiểm kê lại tài sản của gia đình cơ bản đã hoàn thành.
Ông Trung cho biết, sau khi hoàn tất các thủ tục cần thiết, gia đình ông sẽ bàn giao ngay mặt bằng.
Huyện Phú Hòa có 325 hộ bị ảnh hưởng về nhà ở, đất ở, trong đó có 115 hộ buộc phải di rời tái định cư.
Để đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng, huyện đã chỉ đạo quyết liệt bám sát cơ sở, tiến hành nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người dân.
Đến nay huyện đã hoàn thành kiểm kê đo đạc đối với hơn 100 hộ. Và là coi như giờ dân muốn mở đường cho rộng rãi cho dân nó đi khỏi tai nạn, nhờ nhà nước là giúp đỡ. Ban đầu là.

Dự án cải tạo và nâng cấp các đoạn sung yếu trên quốc lộ 25 đi qua địa bàn ba huyện Phú Hòa, Sơn Hòa và thành phố Tuy Hòa.
Với tiêu chuẩn đường cấp 3, vận tốc thiết kế 60 đến 80 km một giờ.

dự phòng của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
cho các dự án đường sắt, đường bộ quan trọng cấp bách.
Về giải phóng mặt bằng quốc lộ 25 thì đây là công trình cấp bách.
Chính phủ đã bố trí nguồn vốn cho dự án và với thời gian thi công là rất ngắn.
Đến tháng 6 năm 2021 là buộc phải thực hiện xong tất cả các cái nội dung.
Tại hiện trường cũng như chi trả giải ngân toàn bộ dự án.
Nhưng đến nay thì công tác giải phóng mặt bằng là gì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Các địa phương cũng cố gắng vào cuộc, các cấp chính quyền là gì đã vận động.
Tuyên truyền bà con để thực hiện sao mà bàn giao mặt bằng sớm cho dự án.
Tỉnh Phú Yên đang đẩy nhanh tiến độ dự án hoàn thành giải phóng mặt bằng trước ngày 30 tháng 6 năm 2025.
Việc triển khai cải tạo nâng cấp quốc lộ góp phần phát huy vai trò tuyến đường ngang huyết mạch.
Nối từ quốc lộ 1A với đường Hồ Chí Minh.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.